Ngày 21 tháng 2, Công an quận 4 đang phối hợp cùng với các đơn vị liên quan.
Điều tra làm rõ vụ nữ sinh rơi từ tầng 3 trường Nguyễn Hữu Thọ xuống.
Trước đó thì nữ sinh này đến trường học vui chơi bình thường và không có biểu hiện gì đặc biệt.
Tuy nhiên vào giờ ra chơi thì nữ sinh này từ trong lớp đi ra rồi bất ngờ nhảy từ lầu 3 xuống.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 8 giờ 35 phút cùng ngày, khi các học sinh trong trường này ra chơi.
thì phát hiện nữ sinh lớp 10 rơi từ tầng 3 xuống dưới.
Sau đó phía nhà trường đã chuyển học sinh đến bệnh viện 115.
Thông tin ban đầu từ bệnh viện cho biết học sinh bị chấn thương phần mềm.
Do trường có kết cấu mái che ở lầu 1 nên khi rơi xuống đã hạn chế được mức độ tổn thương.
Theo tìm hiểu của nhà trường, nữ sinh không ở với cha mẹ mà ở với bà nội từ nhỏ.
Qua xác nhận của bạn bè từ thời học ở trường trung học cơ sở.
Học sinh này có dấu hiệu trầm cảm từ trước và từng chia sẻ với các bạn nhiều điều lạ lùng.
Trong đó có ý định tự tử.
Được biết, sự việc học sinh tự tử nói trên đã được nhà trường báo ngay với gia đình.
Hiện công an quận 4 đang tìm hiểu nguyên nhân của sự việc.